con sinh ra trong một gia đình nghèo khó bố thì đi làm thuê mẹ thì không có việc làm và phải đến đây xăm con hai năm

Đã điều trị tại bệnh viện Ung Bướu được hơn 2 năm. Là một học sinh giỏi văn của trường, cháu ước mơ trở thành một nhà văn trong tương lai. Những điều mong ước có vẻ giản dị, nhưng đối với các cháu, điều mong ước đó cũng rất xa vời. Con sinh ra trong một gia đình nghèo khó.

Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Bệnh viện Ung Bướu đã phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức cho quyên góp trao quà Tết cho các bệnh nhân.
Đây là lần thứ hai em về thăm quê. Mỗi năm em gia đình tới đây thăm cho những khoa nhi và những bệnh nhân nghèo. Nên lần này em về em cũng muốn giúp đỡ.
Những ngày hội xuân yêu thương, các cháu được nhận quà Tết của lãnh đạo thành phố, xem chú hề thổi bóng, xem xiếc, ảo thuật, vân vân.
Các cháu được vui chơi, được yêu thương và ngày xuân vì thế càng có ý nghĩa hơn.
Cháu nào cũng mong sức khỏe sớm được hồi phục.
Để được về nhà, được đến trường đi học cùng với bạn bè cùng trang lứa. Nghe điều ước của các con, các cha mẹ cũng rơm rớm nước mắt.
Mùa xuân đã về trên từng con phố, từng mái nhà. Mong những đớn đau sẽ bớt đi, mong bình an sẽ đến với các cháu trong mùa xuân này.
Bài hát Mỗi trái tim một tấm lòng, bài hát mà các cháu đã hát để cảm ơn những tấm lòng thiện nguyện.
Cũng là một thông điệp để giúp các cháu xoa dịu nỗi đau đớn mà căn bệnh quái ác đã gây ra. Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thành phố.